Năm 2018, Sở Công Thương tỉnh Yên Bái đã nỗ lực triển khai nhiều giải pháp để duy trì cũng như đẩy mạnh giá trị xuất khẩu hàng hóa của địa phương.
Giúp các doanh nghiệp mở rộng thị trường xuất khẩu, nâng cao năng lực cạnh tranh, thúc đẩy hoạt động xuất khẩu trên địa bàn.
Nhờ đó, kim ngạch xuất khẩu tiếp tục đà tăng trưởng.
Năm 2019, tỉnh Yên Bái phấn đấu kim ngạch xuất khẩu đạt 150 triệu đô la Mỹ.
Theo Sở Công Thương Yên Bái, kim ngạch xuất khẩu năm 2018 ước đạt 130 triệu đô la Mỹ, tăng 20,8% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó vẫn tập trung vào các mặt hàng thế mạnh của công nghiệp và công nghiệp nhẹ, chế biến khoáng sản xuất khẩu gần 102 tỷ đô la Mỹ.
Một số nhóm hàng chủ lực như tinh bột sắn, tinh dầu quế, gỗ, các sản phẩm từ gỗ gặp phải sự cạnh tranh mạnh và khó khăn thủ tục hải quan nước nhập khẩu.
Nhưng các mặt hàng nông lâm sản vẫn đạt 23,6 triệu đô la Mỹ.
Nhiều mặt hàng có kim ngạch tăng cao như chè, quế, đặc biệt là mặt hàng rau quả đạt 2,97 triệu đô la Mỹ, tăng 35,9% so với năm 2000.
Thị trường xuất khẩu cũng được mở rộng và phát triển.
Đến nay hàng hóa xuất khẩu đã có mặt tại hơn 70 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó thị trường Mỹ chiếm tỷ trọng lớn nhất, đứng liền sau là thị trường Ấn Độ, Đài Loan.